Chiều ngày 14 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu tổ chức hội thảo.
Làm thế nào phát triển bền vững nghề nuôi chim yến?
Hơn 250 đại biểu đại diện chính quyền và các hộ nuôi chim yến giỏi tỉnh Bạc Liêu.
Đại diện Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn, Bộ Khoa học và Công nghệ đến dự hội thảo.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng việc quản lý điều kiện nuôi chim yến.
Thời gian qua hết sức yếu kém, lộn xộn, phức tạp, không kiểm soát được số lượng chim yến.
Gây nuôi và sản lượng sản phẩm.
Chưa có quy định về điều kiện chuồng trại phù hợp với tập tính.
Việc mua bán thương mại sản phẩm tổ yến còn chưa có thị trường ổn định.
Nhiều khi bị ép giá, nhiều sản phẩm chủ yếu xuất khẩu dưới dạng sản phẩm thô.
Nên giá trị chưa cao.
Tuy nhiên, để phát triển nghề nuôi chim yến tại Bạc Liêu bền vững.
Cần có những giải pháp đồng bộ về quản lý, sự phối hợp và thống nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cần sớm đề ra các giải pháp quy định phù hợp.
Khắc phục tình trạng tự phát kiểu trào lưu số đông gây ô nhiễm môi trường bức xúc trong nhân dân.